Tại thành phố Hồ Chí Minh, chuyện cơ quan quản lý đường bộ thành phố Hồ Chí Minh cho lắp đặt các barrier trên vỉa hè ở một số tuyến đường ở quận 1 cũng đang là một chủ đề gây tranh cãi.
Theo như giải thích của khu quản lý giao thông đô thị số 1, Sở Giao thông Vận tải Tp hcm.
Thì việc lắp đặt đồng loạt các barrier trên vỉa hè của một số tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh nhằm ngăn chặn tình trạng nhiều xe máy cố tình lao lên vỉa hè để đi.
Khi đường tắc nghẽn gây nguy hiểm cho người đi bộ.
Nhiều ý kiến cho rằng đây có lẽ chỉ là một giải pháp tình thế khi nhiều tuyến đường trung tâm tại thành phố đã được lắp đặt barrier để ngăn chặn xe máy leo lề, bảo vệ người đi bộ.
Tuy nhiên, không ít người vẫn cho xe luồn lách qua.
Bên cạnh đó, những chiếc barrier này cũng tiềm ẩn nguy hiểm với chính người đi bộ, đặc biệt là với người già, trẻ nhỏ hay phụ nữ mang thai.